Trận lụt lớn ở Thái Lan mới đây đã khiến ít nhất 14 người thiệt mạng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân trên những hòn đảo du lịch ở miền Nam nước này.
Lũ lụt đã làm ngập hòn đảo du lịch Samui và Phangan.
Trung tâm Cảnh báo Thảm họa Quốc gia Thái Lan cho biết.
Bốn người đã thiệt mạng và nhiều vụ tai nạn giao thông đã xảy ra do mưa lũ.
Bên cạnh đó, lũ lụt đã cắt đứt tuyến đường sắt nối khu vực miền Nam Thái Lan với Malaysia.
Lực lượng quân đội đang phối hợp chặt chẽ với các chính quyền địa phương.
Đưa người dân sơ tán đến nơi an toàn, bảo trì tài sản công cộng bị hư hỏng do lũ lụt.
Cũng như cung cấp gói cứu trợ cho nạn nhân lũ lụt.